Báo Thể thao và Văn hóa vừa tổ chức lễ phát động Giải thưởng Thiếu nhi Dế Mèn năm 2019.
Buổi lễ có sự tham gia của đông đảo những tác giả và nghệ sĩ nổi tiếng.
Quan tâm đến công việc sáng tác văn học nghệ thuật dành cho thiếu nhi.
Trong những năm gần đây, chúng ta vẫn thường nhắc tới sự thiếu vắng những sáng tác dành cho thiếu nhi.
Giải thưởng Dế Mèn do báo Thể thao và Văn hóa phát động.
Nhằm tìm kiếm các tác phẩm nghệ thuật giải trí giàu giá trị chân thiện mỹ dành cho các em nhỏ.
Đây là giải thưởng phi lợi nhuận dành cho các sáng tác, trình diễn nghệ thuật xuất sắc của thiếu nhi.
Và vì thiếu nhi được tổ chức hàng năm.
Hội đồng giám khảo của giải thưởng gồm các văn nghệ sĩ uy tín như là nhà thơ Trần Đăng Khoa.
Nhà văn Nguyễn Quang Thiều, họa sĩ Thành Trương.
Lễ trao giải năm nay dự kiến sẽ tổ chức vào tháng 9 năm 2020.